Con Tum tuyên phạt 20 năm tù giam. Theo cáo trạng, Lâm nhận vận chuyển thuê ma túy cho một người đàn ông không rõ nhân thân lai lịch với số tiền công là 2 triệu đồng. Khoảng 20 giờ 30 phút ngày 5 tháng 6 năm 2022, khi đang điều khiển xe mô tô di chuyển trên đường quốc lộ 40 đoạn qua xã Đắc Xú, từ xã Bờ Y đi thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi.
Đến điểm giao ma túy thì Lâm bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang cùng tang vật là hơn 140 gam ma túy. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Phụng Châu, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Hoàng Thị Hồng Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m62 và có sẹo cách 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Ngoài ra, Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Quang Hải, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại khu dân cư Tân Hưng, phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ về tội gây rối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín nghìn hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.